Chốt cầu vượt Thái Hà, trường hợp này ra đường nhưng chỉ có chứng minh thư và giấy xét nghiệm Covid, không có giấy xác nhận chuẩn kèm theo. Khi được công an nhắc nhở, người này đưa ra lý do của mình. Từ ngày 29 tháng 7 thì là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã quy định một mẫu công văn chuẩn. Khi mà xác minh là anh đi ra đường phải theo cái mẫu đấy. Cái mẫu đấy thì tôi có ký cho một số cán bộ ở công ty của tôi, nếu ra đường thì có. Nhưng bởi vì tôi nghĩ là tôi là chủ doanh nghiệp đấy, chả nhẽ tôi lại ký cho tôi. Chưa thấy có cái văn bản nào.
Người dân ra đường hãy thực sự có việc và phải có đúng, đủ giấy tờ xác nhận.
Lực lượng chức năng luôn tạo điều kiện thuận lợi để các tổ chức cá nhân thuộc các đối tượng được cấp giấy tham gia đi đường thuận lợi.
Đồng thời kiểm tra, giám sát, tuyên truyền nhắc nhở và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nếu có theo quy định.
Tại Bình Định, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành chỉ thị về việc thực hiện giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày 1 tháng 8 năm 2021 để phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020.

Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại một số tỉnh phía Nam và khu vực duyên hải miền Trung.
Đang có những diễn biến hết sức phức tạp với chủng virus Delta.
Có tốc độ lây lan nhanh, phức tạp và nguy hiểm.
Trong những ngày gần đây tại Bình Định liên tiếp ghi nhận các ca mắc mới.
Từ các tỉnh phía Nam về và ngoài cộng đồng.
Trong đó có nhiều trường hợp chưa xác định được nguồn lây.
Cho thấy nguy cơ lây lan dịch bệnh trên địa bàn tỉnh là rất lớn.
Nếu không kịp thời có biện pháp mạnh để ngăn chặn.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Trên các tuyến sông vào địa phận của tỉnh Bạc Liêu, công an và các lực lượng chức năng.
Đang ngày đêm triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Một trong số đó là test nhanh COVID-19 đối với tất cả các thuyền viên.
Trên các phương tiện thủy trước khi vào địa bàn.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đặc biệt là trong giai đoạn phức tạp như hiện nay.
Ngoài việc xuống từng phương tiện để test nhanh COVID-19 đối với các thuyền viên.
Lực lượng chức năng tại trạm đường thủy Ninh Quới, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhắc nhở thuyền viên, người trên các phương tiện thủy.
Cần chấp hành nghiêm túc các quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hướng dẫn giải thích cho các thủ tục khai báo y tế, thủ tục test nhanh COVID-19 cho người dân.
Đối với các phương tiện có điểm đến không phải địa phận tỉnh Bạc Liêu.
Thì cho ký cam kết không dừng tiếp xúc với người dân trên địa bàn tỉnh.
Các phương tiện đi từ vùng dịch về cũng được lực lượng chức năng kiểm tra.
Hướng dẫn thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Làn sóng thứ tư.
Của dịch Covid-19 đã và đang tác động và ảnh hưởng sâu sắc.
Tới đời sống vật chất tinh thần của người dân Việt Nam.
Song hành với các lực lượng chống dịch khác được Đảng, Nhà nước giao nhiệm vụ.
Lực lượng công an nhân dân luôn đồng hành, là lực lượng xung kích tuyến đầu trên mặt trận chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch, phần tử phản động, đối tượng cơ hội chính trị.
Lại nhân cơ hội này đục nước béo cỏ, tung ra nhiều chiêu trò.
Thủ đoạn xuyên tạc những đóng góp, nỗ lực của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh, hòng từng bước chia rẽ lực lượng công an với nhân dân.
Bôi nhọ hình ảnh lực lượng công an nhân dân giúp người dân khó khăn trong đại dịch.
Đưa ra các bình luận tiêu cực về công tác phòng chống dịch.
Xuyên tạc rằng lực lượng công an gây khó dễ cho người dân tại các chốt kiểm dịch.
Không khó để nhận ra đứng đằng sau những lời lẽ bịa đặt kích động này.
Là các tổ chức phản động, các trang mạng quốc tế.
Thiếu thiện chí với Việt Nam và cả những cá nhân chống đối chính quyền ở trong và ngoài nước. Cho thấy trong cái cuộc chiến chống đại.
trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín vừa qua ở việt nam
Chúng ta cảm thấy rằng là càng những lúc mà gian truân nhất.
Thì cái mối quan hệ khăng khít giữa quân và dân, giữa công an dân và với nhân dân.
Càng trở nên đẹp đẽ hơn với rất nhiều các hình ảnh đẹp, rất nhiều hình ảnh xúc động.
Mà chúng ta thấy trên mạng xã hội, trên các phương tiện truyền thông đại chúng cũng như là trong cuộc sống.
Và đương nhiên đây là cái gai trong mắt của.
Các đối tượng chính trị phản động. Cho nên là bên cạnh việc hạ uy tín.
Và danh dự của lực lượng công an nhân dân thì việc ngụy tạo chứng cứ.
Tung tin đồn thất thiệt còn hướng tới làm xói mòn lòng tin.
Làm phá vỡ cái mối quan hệ đoàn kết giữa.
Mạng xã hội rất đa dạng, phong phú nhưng rất khó kiểm chứng về độ xác thực của thông tin.
Vì vậy, các đối tượng phản động chống đối với chính trị.
Thường xuyên khai thác, cắt ghép các thông tin.
Đưa những thông tin sai sự thật về dịch bệnh Covid-19 ở Việt Nam.
Nhằm gây hoang mang dư luận xã hội.
Tạo sự nghi ngờ trong công tác phòng chống dịch.
Để tạo ra những luồng dư luận chống Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Việc sử dụng các hình ảnh chỉnh sửa, gán ghép để bôi nhọ, miệt thị cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Không phải là chiêu trò mới lạ của thế lực chống đối chính trị thù địch.
Tuy nhiên, với phương châm bình mới, rượu cũ, các thế lực thù địch phản động.
Vẫn gây ra sự hoang mang.
Giao động đối với một bộ phận người xem thiếu hiểu biết.
Mỗi người dân chúng ta cần phải hết sức cảnh giác, lên án tẩy chay.
Trước các thông tin sai trái về dịch Covid-19 của các thế lực thù địch.
Các cá nhân tổ chức phản động cũng như là các hệ thống báo đài không có thiện chí Việt Nam.
Liên quan đến dịch Covid 19.
Và chúng ta không đăng tải, chia sẻ các thông tin liên quan đến dịch Covid 19.
Mà sai sự thật và chưa được kiểm chứng trên không gian mạng.
Bởi vì là cái điều này không chỉ là ảnh hưởng đến nỗ lực công tác phòng chống dịch Covid-19.
Của toàn Đảng, toàn dân, của cả hệ thống chính trị.
Mà bản thân mỗi chúng ta cũng có thể sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Tư tưởng thống nhất trong chống dịch của Việt Nam là chống dịch như chống giặc.
Giặc ở đây không chỉ là dịch bệnh mà còn cả những thông tin bịa đặt.
Những kẻ chống phá nhà nước Việt Nam đang âm thầm lợi dụng dịch bệnh.
Để chia rẽ sự đoàn kết dân tộc nói chung và giữa nhân dân với lực lượng công an nói riêng.
Vâng, thưa quý vị.
Có lẽ chưa bao giờ và chưa khi nào người dân cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Lại phải bước vào cuộc chiến cam go, quyết liệt chống lại đại dịch Covid-19 như thời gian này.
Và càng trong những hoàn cảnh khó khăn, lực lượng công an nhân dân lại càng thể hiện rõ.
Vai trò nòng cốt, tinh thần quyết tâm, tiên phong nơi tuyến đầu.
Bằng tất cả sự nỗ lực cố gắng, chấp nhận những vất vả hy sinh.
Sự hiện diện của lực lượng công an ở những điểm nóng của dịch bệnh.
Trong lúc hiểm nguy đã trở thành chỗ dựa vững chắc.
Đem đến sự yên tâm, an toàn cho nhân dân.
Nhiều tháng qua, bất kể ngày hay đêm, lực lượng công an luôn có mặt ở mọi lúc, mọi nơi.
Cùng với các lực lượng khác triển khai biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Từ đảm bảo an ninh trả tự tại các chốt cách ly y tế.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, hỗ trợ truy vết những trường hợp liên quan ca bệnh.
Đến đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Với họ, được cống hiến để nhân dân được an toàn.
Là hạnh phúc khó có thể diễn tả bằng lời.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ để đảm bảo an ninh trật tự.
Và tham gia hỗ trợ tại hàng trăm chốt kiểm soát, hàng ngàn khu cách ly, phong tỏa.
Để chung tay hỗ trợ lực lượng chính quy.
Nhiều đồng chí công an hưu trí cũng tích cực tham gia tổ phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Hỗ trợ tại các chốt kiểm soát.
Nói chung là truyền thống của lực lượng công an là khi nào cần thì mình sẵn sàng.
Cho nên là mình giờ lực lượng mình đang chốt chặn mỏng quá.
Cho nên lực lượng hưu trí cũng đã ủng hộ anh em, cũng phụ giúp anh em để hoàn thành nhiệm vụ.
Ở đâu có điểm phong tỏa, có khó khăn thiếu thốn thì ở đó có tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Vừa qua, hơn 700 phần quà là các nhu yếu phẩm, rau, củ quả đã được các chiến sĩ công an thành phố Thủ Đức.
Chuyển đến các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân tại khu vực cách ly, chốt phong tỏa trên địa bàn.
Cùng hướng về thành phố mang tên Bác, những chuyến xe không đồng chở lương thực.
Đã được công an nhiều tỉnh thành kịp thời hỗ trợ bà con, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Hướng về thành phố Hồ Chí Minh là nơi đang bùng phát mạnh mẽ dịch Covid.
Và chúng tôi hy vọng rằng là với những sự quan tâm cũng như là sự ủng hộ.
Từ các mạnh thường quân cũng như là từ Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Những tình cảm mà chúng tôi dành cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì sẽ góp phần cùng với nhân dân cả nước cổ vũ động viên cho nhân dân thành phố sẽ sớm vượt qua đại dịch.
Chia lửa với ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an cũng đã huy động hàng trăm cán bộ.
Y bác sĩ hỗ trợ vùng tâm dịch.
Mới đây, hơn 50 y bác sĩ của Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã sung phong chi viện cho thành phố mang tên Bác.
Ai cũng có gia đình riêng, công việc riêng.
Nhưng khi miền Nam cần, họ sẵn sàng gác lại việc riêng để lên đường.
Với một tinh thần mạnh mẽ về ý chí, khỏe về thể lực.
Và chắc chắn chúng tôi thấy rằng một cái tinh thần như thế và một cái kinh nghiệm.
Phòng chống dịch của cán bộ chiến sĩ thì chúng ta sẽ chiến thắng đại dịch.
Và chắc chắn là hẹn gặp lại vào cái ngày chiến thắng đại dịch.
Thời điểm đang cam go.
Nhân dân đang lo lắng.
Thì trách nhiệm, bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Nó thể hiện một cách nó đầy đủ nhất.
Thách thức từ dịch bệnh COVID-19.
Đặt ra nhiệm vụ nặng nề hơn đối với lực lượng công an.
Nhưng khó khăn gấp đôi thì phải cố gắng gấp 3, gấp 4.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Lực lượng công an cũng luôn kề vai sát cánh với nhân dân.
Vượt qua mọi khó khăn trong đại dịch.
Với những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cũng như là các mặt hoạt động để hỗ trợ cuộc sống của người dân.
Những lời bịa đặt dối trá của các đối tượng phản động chống đối.
Chắc chắn không thể làm lung lay ý chí, niềm tin của mỗi người dân Việt Nam.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày 31 tháng 7, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết trong 24 giờ qua.
Toàn tỉnh đã ghi nhận thêm 515 ca dương tính với Covid-19.
Đây là số ca phát hiện trong ngày nhiều nhất từ trước cho đến nay.
Trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trong tổng số 515 ca dương tính mới, trong đó 131 ca phát hiện qua sàng lọc.
Và 383 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Như vậy tổng số ca dương tính với Covid-19 trong đợt dịch thứ tư là 4.400.
Trong đó thành phố Biên Hòa nhiều nhất với 2.090 ca, Nhân Trạch 788 ca, Vĩnh Cửu 622 ca.
Trảng Bom 254 ca, Thống Nhất 193 ca, 18 ca đã tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, số ca bệnh tăng nhanh khiến việc chuẩn bị.
Các bệnh viện dã chiến không theo kịp.
Nhân lực cũng không còn để huy động tham gia các khâu điều tra.
Truy vết lấy mẫu xét nghiệm gây rất nhiều khó khăn cho ngành y tế.
Ngành y tế đề xuất ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, chính quyền các địa phương.
Cần khẩn trương kiểm tra tất cả các doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ.
Thực hiện xét nghiệm tầm soát ngay và xem xét việc có tiếp tục cho hoạt động không.
Cần sớm thực hiện phân tầng f.
Trên cơ sở đó giao các huyện thành phố tổ chức các bệnh viện giải chiến quản lý F ở tầng 1.
Các bệnh viện tỉnh và sở y tế tập trung cho việc tổ chức lại các bệnh viện đã có.
Và bổ sung thêm một số bệnh viện ở tầng 2, tầng 3. Cơ cấu lại nhân lực y tế.
Và trang thiết bị phù hợp theo phân tầng điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bộ Y tế khẳng định nguồn sản xuất cung cấp oxy y tế đủ để đáp ứng nhu cầu.
Của các tỉnh phía Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời sẽ tạo điều kiện cho các công ty cung ứng vận chuyển kịp thời.
Khi nhu cầu điều trị tăng cao cũng như sản xuất tăng gấp đôi năng lực sản xuất oxy y tế nếu cần.
Những ngày vừa qua, thông tin thiếu oxy y tế phục vụ nhu cầu điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Nói chung đang khiến không ít người lo lắng.
Trong bối cảnh số ca nhiễm vẫn tăng cao, Bộ Y tế đã thành lập nhiều đoàn công tác.
Đến các doanh nghiệp sản xuất cung ứng oxy y tế để khảo sát.
Đánh giá quy mô cung ứng cho nhu cầu chống dịch hiện nay.
Qua đánh giá, nguồn cung oxy y tế tại các doanh nghiệp cho 18 điểm.
Bao gồm các bệnh viện, bệnh viện giã chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín và cơ sở y tế.
Đang ở mức cao dù quy mô sản xuất phải thu nhỏ theo phương châm ba tại chỗ.
Tổng cộng 18 điểm thì lên tới 150.
Tấn. Thế thì bên công ty Nippon Sanso Việt Nam á, với cái khả năng sản xuất thì vẫn đáp ứng được.
Tuy nhiên về cái phần thiết bị lắp đặt sai thì đáp ứng được là 9 trên 18 điểm.
Đặc biệt là có hai điểm là cái bệnh viện.
500 giường, hai bệnh viện thì bên này có thể lắp được cho hai bệnh viện đó.
Ngoài ra bệnh viện 100 giường thì bên công ty lắp được cho một điểm, mặc dù là yêu cầu là 3 điểm.
Còn cái bệnh viện yêu cầu 6 điểm cho nhà.
Còn bệnh viện coi như là 100 giường thì yêu cầu là 10 điểm thì bên này cấp được 6 điểm.
Tổng cộng bên này cấp được 9 điểm trên 18 điểm.
Nếu mà có cái yêu cầu thì bên này đáp ứng được trong thời gian là từ 10.
Cho đến 2 tuần.
trước lời kêu gọi đông đốc
Đôn đốc tăng cường sản xuất cung ứng oxy y tế.
đông đốc đã có khuẩn sản xuất cung ứng oxy y tế
Lập những hội nhóm chung để thông tin, san sẻ khó khăn và hỗ trợ.
Nhau nhằm đáp ứng tối đa năng lực sản xuất và cung ứng oxy đến.
Các bệnh viện. Tuy nhiên vẫn còn nhiều vướng mắc khó khăn cần tháo gỡ. Cần cái sự hỗ trợ từ bộ.

Để cho cái thời gian mà mình sẽ vận chuyển oxy từ cái nhà máy cho đến cái bệnh viện nó sẽ rút ngắn lại.
Chúng ta có hoàn toàn có đủ tất cả các máy thở, đủ máy thở các loại để cung cấp cho khu vực điều trị.
Cho nên là trong cái thời gian vừa qua thì là có một số cái trào lưu là người dân đi mua những cái máy thở oxy.
Cũng như là các cái bình thở oxy.
Thực ra thì tất cả những cái thông tin mà.
Trên mạng thì chúng ta cần phải có kiểm chứng.
Ngay như chúng ta đang đi ở công ty Nippon Sanso đây và cũng đã vừa được nghe báo cáo.
Thì là với cái năng lực sản xuất của họ như bây giờ thì hoàn toàn có thể đáp ứng được.
Về công tác cung cấp oxy cho khu vực điều trị, đặc biệt là hồi sức cấp cứu.
Để không đứt gãy nguồn cung, tạo điều kiện tối đa cho công tác phòng chống dịch của các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã yêu cầu các đơn vị sản xuất cần phối hợp chặt chẽ.
Với các bệnh viện giả chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín.
Kiểm tra và lên phương án vận chuyển, dự trữ hợp lý, không để thiếu trong trường hợp dịch bùng phát.
Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp.
Người dân tại tp hcm đang tự ý về quê di chuyển bằng xe cá nhân.
Không đảm bảo các yêu cầu về kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn đề nghị các địa phương phối hợp.
Để đảm bảo an toàn.
Theo văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình vừa ký.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Khi có nhu cầu tổ chức cho người dân đang cư trú tại thành phố về địa phương.
Cần gửi kế hoạch tổ chức đưa đón để tp hcm phối hợp thực hiện.
Chỉ định cơ quan tổ chức hoặc hội đồng hương tại tp hcm.
Làm đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Tổ chức xét nghiệm thông báo số lượng người dân được tổ chức vận chuyển.
Địa điểm và thời gian vận chuyển.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành khác.
Chỉ đạo tổ chức vận chuyển tập trung bằng các phương tiện giao thông công cộng.
Không di chuyển bằng phương tiện giao thông cá nhân.
yêu cầu đơn vị cung ứng vận chuyển chấp hành nghiêm phương án phòng chống dịch covid mười chín
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp hcm giao Sở Y tế phối hợp với các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có tên trong danh sách.
hoặc kế hoạch di chuyển về quê để ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả.
Trong thời gian sớm nhất, khuyến cáo các trường hợp không được di chuyển.
Theo thống kê đến đây, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ được khoảng 500.000 đối tượng.
Gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 trên địa bàn.
Với tổng số tiền là trên 600 tỷ đồng.
Hiện các địa phương đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ ra soát đối với lao động tự do.
Để sớm giải ngân hỗ trợ cho bà con với tiêu chí không để ai bị bỏ lại phía sau.
Xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh là xã vùng ven của tp hcm.
Với khoảng 2.000 nhà trọ, khu lưu trú công nhân, lao động tự do.
Ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, nhiều ngày qua, cuộc sống của bà con nơi đây gặp không ít khó khăn.
Từ khi tp hcm triển khai các gói hỗ trợ người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Ông Trần Trung Dũng, Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Đã đi từng ngõ gõ từng nhà để lên danh sách những đối tượng trong diện được nhận hỗ trợ.
Về công tác chăm lo thì tại cơ sở thì khi mà được xét và đề nghị cấp trên.
Để trợ cấp thì sau khi có cái tiền về thì bản thân tôi sẽ trực tiếp đi đến từng hộ gia đình.
Và giải trọ để trực tiếp phát cho bà con nhanh nhất để cho bà con có cái cuộc sống tốt hơn. Alo. Ừ, phải chị Huỳnh Thị Kim Sang không? Dạ. Chị ở 8B sẹt 1 phải không? Dạ đúng. Rồi, khoảng 5 phút nữa chị qua bên nhà chị Bích á, tổ trưởng tổ nhân dân.
Chị đem theo giấy chứng minh nhân dân để nhận tiền theo cái nghị quyết số 16 hỗ trợ về Covid đó chị.
Dạ, cảm ơn anh. Dạ.
Rồi, cảm ơn chị.
Mùa dịch này cũng như là mình không có làm được ra tiền.
Cũng con cái này cái bẩn chật và điện nước rồi cái trong gia đình sinh hoạt nói chung là nó cũng khó khăn.
Từ lúc bùng phát dịch tới nay là 2 tháng là em bị mất việc.
Nên em nghỉ ở nhà cho nên là cái nguồn thu nhập của em cũng không có.
Tuy là cái phần hỗ trợ này không nhiều nhưng mà nó cũng giúp một phần để mà.
Giúp đỡ cuộc sống của em.
Em mong là dịch sẽ mau chóng qua đi để cuộc sống bình thường trở lại.
Công việc của mọi người được ổn định.
Đối mặt với nhiều khó khăn thách thức do dịch bệnh Covid 19.
Song với sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của nhân dân cùng tinh thần tương thân tương ái.
Xã An Phú Tây đang nỗ lực triển khai đồng bộ các giải pháp để đẩy lùi dịch bệnh.
Mang lại cuộc sống bình an, ổn định cho người dân.
Nhất là những lao động tự do bị mất việc làm, thu nhập bấp bênh.
Cuộc sống không được đảm bảo bằng việc hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu hàng ngày.
Bên cạnh đó, sớm lên danh sách phát hỗ trợ của chính quyền thành phố.
Đến tận tay từng người dân.
Hôm nay thì hai đợt là cũng hỗ trợ cho dân đầy đủ.
Bây giờ còn cái phần 2 quên như là lần hai này thì chưa có đơn.
Là chưa với mấy khu phong tỏa thì chưa có nhận, không có nhận đơn.
Tại vì người ta bị nhiễm.
Mình không có nhận đơn.
Rồi còn đợi hiệp 2, hội dân rất khó khăn.
Với tiêu chí không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chính quyền các địa phương đang tiếp tục vận động ủng hộ nhu yếu phẩm.
Đến từng người dân gặp khó khăn.
Từ những việc làm đó đã kết nối tình yêu thương.
Khơi dậy lòng nhân ái, tạo sự lan tỏa.
Để cả cộng đồng cùng chung tay giúp đỡ những người yếu thế.
Vượt qua khó khăn, đẩy lùi dịch bệnh.
Sau 21 ngày thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 15 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đến đây, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Đã lập biên bản xử phạt hơn 3.800 người.
Vi phạm với số tiền trên 5,5 tỷ đồng.
Theo số liệu tổng hợp của Công an thành phố Biên Hòa.
Từ ngày 9 tháng 7 đến ngày 30 tháng 7.
Cùng với tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
và chỉ thị số 15 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng trên địa bàn đã kiểm tra xứ phạt.
Trên 3.800 trường hợp vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Với tổng số tiền phạt lên tới 5,5 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 2.300 lỗi ra ngoài không có lý do chính đáng.
ba trăm năm mươi trường hợp không đeo khẩu trang
Hơn 600 lỗi vứt khẩu trang không đúng nơi quy định.
Phường Trảng Dài là nơi ghi nhận số trường hợp.
Vi phạm quy định phòng chống dịch nhiều nhất.
Với 460 trường hợp.
Tiếp theo là phường Tam Hiệp, Long Bình.
Còn lại đa phần các lỗi trên đều do 20 tổ tuần tra.
Của công an tỉnh Đồng Nai được thành lập.
Vào ngày 14 tháng 7 phát hiện xứ phạt.
Chỉ tính riêng trong ngày hôm qua 30 tháng 7.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã lập biên bản xứ phạt 274 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Với tổng số tiền phạt lên tới trên 500 triệu đồng.
Thực hiện chỉ thị 16 của Chính phủ.
Thì Đồng Nai.
Đã tổ chức.
Tổ tuần tra kiểm soát.
Trên lưu động.
Trên toàn tuyến địa bàn.
Của thành phố Biên Hòa.
Nơi tập trung dân cư đông.
Để kiểm soát.
Ngăn chặn cái việc.
Để phòng ngừa cái việc lây lan dịch bệnh.
Tổ tiếp tục là.
Sẽ tập trung xử lý.
Từng tuyến đường một.
Để vừa xử lý.
Và vừa tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Để phòng ngừa lây lan.
trước tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang diễn biến rất phức tạp.
Công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Khuyên cáo người dân.
Nên ở yên trong nhà.
Chấp hành nghiêm các quy định.
Tại chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 15 của Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Đồng Nai.
Chỉ ra khỏi nhà.
Khi thật sự cần thiết, cấp bách.
Công an huyện Càng Long.
Tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đã tống đạt quyết định.
Xử phạt đối với Lâm Triệu Hoàng Duy.
Tuổi ngụ tại xã Mỹ Cẩm.
Về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin giả mạo.
Sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan.
Tổ chức, danh dự nhân phẩm cá nhân.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Vào ngày 25 tháng 7.
Công an huyện Càng Long.
Đã phát hiện tài khoản Facebook.
Tên Duy Hoàng Triệu.
Đã bình luận trên fanpage.
Người Càng Long.
Với nội dung sai sự thật.
Cho rằng lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại chốt phong tỏa.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Khu vực xã Mỹ Cẩm, huyện Càng Long.
Có hành vi vụ lợi.
Đã lấy hàng cứu trợ.
Cho gia đình sử dụng.
Qua xác minh, công an huyện phát hiện Duy.
Ngụ xã Mỹ Cẩm.
Chính là người đăng tải.
Các thông tin nêu trên.
Và mời làm việc.
Tại cơ quan công an.
Duy thừa nhận hành vi vi phạm.
Và cho biết do bức xúc.
Từ việc gia đình.
Chưa nhận được hàng hóa cứu trợ.
Nên đã đưa những thông tin.
Không đúng sự thật.
Lên mạng xã hội.
Duy cam kết sẽ tự tháo gỡ.
Nội dung sai sự thật.
Đã đăng tải.
Và không tái phạm.
Căn cứ vào điểm A.
khoảng một điệu một trăm linh một
Nghị định 15/2020 NDCP.
Vào ngày 3 tháng 2.
Năm 2020 của chính phủ.
Quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện.
công nghệ thông tin
Và giao dịch điện tử.
Công an tỉnh xứ phạt Duy.
Với mức phạt 5 triệu đồng.
Đề nghị người dân.
Cần phải tiếp cận.
Sàng lọc thông tin kỹ càng.
Trước khi đăng tải.
Lên mạng xã hội.
Nếu vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.